Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Thủ Đức House về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, hiện cư ngụ tại một trung cư ở phường An Phú, thành phố Thủ Đức.
Tp hcm. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang mở rộng điều tra vụ án.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Được biết, công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Hoạt động trong nhiều lĩnh vực như đầu tư và kinh doanh địa ốc, thực hiện các dự án xây dựng.
Khu nhà ở, trung cư, chợ, kinh doanh xăng dầu, khách sạn.